Thưa quý vị, thắng lợi của cuộc cách mạng tháng 8 đã đưa dân tộc Việt Nam bước sang kỷ nguyên mới.
Kỷ nguyên độc lập gắn liền với chủ nghĩa xã hội.
Nhân dân ta từ thân phận nô lệ đã trở thành người làm chủ đất nước, làm chủ vận mệnh của mình.
Từ bài học kinh nghiệm lịch sử của cách mạng tháng 8 để lại về sự đoàn kết các giai cấp.
Kiên định con đường lãnh đạo của Đảng đã đưa cách mạng Việt Nam và nhân dân ta đi đến thắng lợi vang dội.
Của cuộc kháng chiến chống Pháp, giải phóng một nửa đất nước.
Từ đây, miền Bắc bước vào thời kỳ xây dựng chủ nghĩa xã hội.
một trong những bài học quý báu
Một trong những bài học quý báu mà Cách mạng tháng 8 để lại chính là bài học về sự đoàn kết các giai cấp.
Đoàn kết dân tộc, xây dựng lực lượng vũ trang lớn mạnh.
Đã được Đảng ta trong suốt năm tháng kháng chiến chống Pháp kế thừa và phát huy tinh thần yêu nước.
Thi đua ái quốc, xóa bỏ triệt để tàn tích của chế độ phong kiến, phát triển chế độ dân chủ nhân dân.
Bác đã tổng kết đoàn kết trong mặt trận Việt Minh.
Thì nhân dân ta đã làm cách mạng tháng 8 thành công.
Và lập nước Việt Nam Dân Chủ Cộng.
Đoàn kết trong mặt trận Liên Việt.
Nhân dân ta đã chống Pháp thắng lợi.
Và chính cái tức là chống Pháp thắng lợi đó đã giúp cho ta giải phóng được một nửa đất nước.
Tất cả miền Bắc làm hậu phương vững chắc cho cuộc giải phóng miền Nam.
Sợi chỉ đỏ xuyên suốt từ cách mạng tháng 8 đến kháng chiến chống Pháp.
Chính là kiên định con đường lãnh đạo của Đảng.
Vì vậy, ngay sau thành công của cuộc tổng tuyển cử.
Bầu ra Quốc hội đầu tiên, Đảng đã hoạt động công khai, đường đường, chính chính.
Đại diện cho một quốc gia để đấu tranh, lấy tên là Đảng Lao động Việt Nam.
Tập hợp đoàn kết, lãnh đạo các giai cấp, quyền lợi của giai cấp công nhân.
Nhân dân lao động và dân tộc là một.
Về nguyên tắc đó, thì về thành phần đó, thì Đảng sẽ kết hợp những người nông dân.
Những người công nhân, những người nông dân và những người lao động trí óc mà có cái ý chí lớn.
Có cái quyết tâm và có cái lòng trung thành muốn tiến hành cách mạng.
Về lý luận hay về tư tưởng đó thì Đảng theo chủ nghĩa Mác Lênin.
Về tổ chức thì Đảng theo cái nguyên tắc tập trung dân chủ.
Bài học của cách mạng tháng 8 cũng chỉ ra cho Đảng và nhân dân ta trong cuộc kháng chiến chống Pháp.
Đó là cần đẩy mạnh đấu tranh chính trị để tuyên truyền tới nhân dân trong nước và thông.
Tin cho quốc tế về cuộc chiến tranh chính nghĩa ở Việt Nam.
Vì vậy, năm 1951, Đảng ta đã quyết định thành lập tờ báo Nhân dân để phục vụ ý chí.
Phục vụ sự nghiệp cách mạng, tờ báo chính là cơ quan trung ương của Đảng Lao động Việt Nam.
Cơ quan ngôn luận của Đảng, tuyên truyền, tổ chức toàn dân đoàn kết, đặt lên hàng đầu.
Nhiệm vụ tuyên truyền, giáo dục đường lối, chính sách của Đảng cho cán bộ đảng viên và nhân dân.
Khu ủy 12. Lúc giờ đang in cái tờ tạp chí Tiến Mạnh cho khu ủy 12. Được lệnh là tháo máy.
Rồi cùng với dân quân khiêng vác đồ đạc từ cái địa điểm nhà in cũ là ở xã Canh Nậu, ở Thượng Yên.
Thuế Bắc Giang. Đi mấy hôm, đêm đi ngày nghỉ, thì lên đến nơi thì chúng tôi được cùng tập hợp với cái.
Nhà in ấn loát 3 của Bộ Tài chính và nhà.
In của Tổng Công đoàn tổng cộng có khoảng ngót nghét độ gần 100 người.
Để giành được chiến thắng, chúng ta phải đi từng bước.
Bước thứ nhất là tuyên truyền vận động và lấy tức là đấu tranh chính trị làm gốc.
Khi đã khơi dậy được tinh thần yêu nước trong toàn dân.
Chúng ta bước cùng đời tới với chính trị là đấu tranh vũ trang.
Cách mạng tháng 8 thành công là sự hồi sinh của một dân tộc biết đoàn kết, đứng lên đấu tranh.
Từ sự hồi sinh ấy, dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng Cộng sản Việt Nam.
Cách mạng Việt Nam đã hoàn thành cuộc cách mạng dân chủ nhân dân.
Khi mà chiến thắng người khổng lồ là thực dân Pháp.
Bài học kinh nghiệm cũng chỉ ra để đi đến thắng lợi cần phải lấy dân làm gốc.
Biết dựa vào dân, phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Lấy liên minh giai cấp công nông làm nền tảng.
Thắng lợi của cuộc kháng chiến chống Pháp.
Chính là sự kế thừa, bảo vệ và phát triển thành quả của cách mạng tháng 8.
Chấm dứt ách thống trị của thực dân Pháp gần một thế kỷ trên đất nước ta.
Giải phóng hoàn toàn miền Bắc.
Hoàn thành cách mạng dân tộc dân chủ nhân dân trên một nửa đất nước.